Quá bức xúc khi từng ngày, từng giờ phải sống chung với tình cảnh ô nhiễm.
Hàng trăm người dân xã Phổ Thạnh, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã tụ tập phía trước cổng nhà máy xử lý chất thải rắn huyện Đức Phổ.
Dựng lều trại, túc trực cả ngày lẫn đêm, ngăn cản không cho phương tiện chở rác vào nhà máy.
Đến nay, mặc dù đã công bố kết luận thanh tra liên quan đến sai phạm trong quá trình khảo sát xây dựng nhà máy.
Thế nhưng người dân và chính quyền vẫn chưa tìm được tiếng nói chung.
Mọi hoạt động của nhà máy đều bị ngưng trệ.
Vậy, nguyên nhân do đâu dẫn đến tình trạng này? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Băng rôn, khẩu hiệu phản đối, đề nghị thu hồi dự án, di rời nhà máy.
Cây cối, đá tảng, thậm chí là cả quan tài như thế này.
Vẫn còn chắn ngay lối đi vào nhà máy xử lý chất thải rắn phía nam huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã nhiều tháng sau khi.
Công bố kết luận thanh tra về hàng loạt sai phạm liên quan đến nhà máy rác.
Tuy nhiên, người dân tại xã Phổ Thạnh vẫn kiên quyết không đồng tình với việc nhà máy tiếp tục hoạt động.

Rất là lo lắng, rất là bức xúc, nhiều lúc bức xúc quá mà mình có một cái góc độ để tinh thần để nói những gì mình muốn để đời con đời cháu mình.
Nhà máy xử lý chất thải rắn phía Nam huyện Đức Phổ do công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và công nghệ môi trường MD làm chủ đầu tư.
Được khởi công xây dựng vào tháng 10 năm 2016 với tổng vốn đầu tư gần 53 tỷ đồng từ nguồn xã hội hóa.
Nhà máy được quy hoạch ngay tại vị trí bãi chôn lấp rác cũ của xã Phổ Thạnh từ năm 2007-2008.
Theo quy hoạch, bãi chôn lấp cũ chỉ xử lý rác sinh hoạt của ba xã Phổ Thạnh, Phổ Châu và Phổ Khánh.
Thế nhưng theo phản ánh của người dân, vào thời điểm cuối năm 2011, khi bãi chôn lấp thị trấn Đức Phổ đóng cửa.
Toàn bộ rác thải của cả huyện Đức Phổ lại đưa về chôn lấp tại xã Phổ Thạnh.
Khiến người dân vô cùng.
Hơn nữa, kể từ khi có chủ trương xây dựng nhà máy xử lý chất thải, hàng nghìn người dân ở xã Phổ Thạnh không được chính quyền địa phương.
Là Ủy ban nhân dân xã thông báo bất kỳ nội dung gì liên quan đến việc sẽ xây dựng nhà máy.

Dân cư do Ủy ban nhân dân xã Phổ Thạnh và chủ đầu tư là công ty MD đồng tổ chức vào ngày 6 tháng 5 năm 2016. Tuy nhiên, trên thực tế, biên bản họp dân vẫn được đại diện Ủy ban nhân dân xã Phổ Thạnh là.
Ông Nguyễn Duy Trinh ký xác nhận đồng ý việc đầu tư xây dựng nhà máy đặt tại thôn La Vân và bổ sung vào hồ sơ một cách hợp lệ.
Điều này đã vi phạm pháp lệnh số 34 ngày 20 tháng 4 năm 2007 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về thực hiện dân chủ ở xã, phường, thị trấn.
Và đây cũng chính là lỗ hổng căn bản kéo theo nhiều hệ lụy nghiêm trọng.
Ủy ban nhân dân xã Phổ Thạnh, đơn vị chịu trách nhiệm trong việc tham vấn cộng đồng dân cư.
Cũng thừa nhận những hạn chế, sai sót.
Tỉnh Quảng Ngãi thì cái việc mà thực hiện cái quy chế dân chủ theo pháp lệnh 34 mà rất hạn chế.
Nhất là những cái công trình của trung ương, của tỉnh mà làm ở địa phương ấy, hầu đó nó có một cái nghịch lý mình.
Hồi đó nếu mà mình mà không thực hiện đúng theo cái ông làm cứ các công bỏ, các nguồn vốn bỏ, ông đầu tư cho các chỗ khác, cho nên có một cái áp chế, cái áp lực.
Đến thời điểm ngày 29 tháng 7 năm.
Năm 2018, sau gần 2 năm kể từ lúc nhà máy khởi công xây dựng và hoạt động.
Người dân mới phát hiện trong quá trình khảo sát xây dựng nhà máy.
Tồn tại nhiều sai phạm khi vị trí đặt nhà máy vi phạm khoảng cách an toàn về môi trường đến khu dân cư.
Gia đình bà Trần Thị Tám sinh sống tại đây đã được 25 năm.
Là một trong những hộ nằm sát nhà máy, chỉ cách đó khoảng 320 mét là một ví dụ điển hình. Hồi đó gần xỉn mà hậu kia.

trần thị tám sinh sống tại đây đã được hai mươi năm năm là một trong những hộ nằm sát nhà máy chỉ cách đó khoảng ba trăm hai mươi mét là một ví dụ điển hình
Tiếp đó, trên cơ sở đề xuất của công ty MD xin đầu tư dự án tại vị trí bãi chôn lấp xã Phổ Thạnh.
Sở Xây dựng, đơn vị thẩm định về địa điểm xây dựng nhà máy, đã có công văn số 715 ngày 20 tháng 4 năm 2016 khẳng định vị trí đặt nhà máy là phù hợp với quy hoạch.
Bức xúc trước những bất cập trong quá trình thực hiện dự án, ngày 29 tháng 7 năm 2018, người dân xã Phổ Thạnh đã tập trung phản đối và yêu cầu nhà máy ngừng hoạt động.
Sau gần 20 ngày ròng rã kiên quyết bám trụ, đến ngày 15 tháng 8 năm 2018, ông Trần Ngọc Căng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã trực tiếp chủ trì buổi đối thoại dân.
Tại đây, hàng trăm bà con xã Phổ Thạnh vẫn chờ đợi câu trả lời thỏa đáng.
Từ phía chính quyền địa phương. Trên bản đồ của map hiện nay tôi có thông tin là lấy 3 điểm. Một điểm thứ nhất là ở cái khu dân cư ngay chỗ ông Kiệm mà cái giếng nước của nhà máy đưa lên, khoảng cách của nó chỉ có.
Thế nhưng, một lần nữa, kiến nghị của người dân đã không được xem xét, thẩm định lại mà Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi vẫn tiếp tục bác bỏ.
Chủ quan cho rằng nhà máy không vi phạm quy hoạch, không vi phạm quy chuẩn quốc gia về môi trường.
Khi xử lý rác là công nghệ đốt thì đảm bảo là nó giảm thiểu thấp nhất về môi trường. Tất cả đúng quy định, do đó là không có cơ sở để huyện là chuyển cái nhà máy rác đi chỗ khác. Ngày 5 tháng 9 năm 2000.

Về toàn bộ quá trình đầu tư, quy hoạch đất đai, xây dựng, môi trường, nguồn vốn liên quan đến dự án.
Ngày 18 tháng 1 năm 2019, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã có kết luận số 01.
Về việc thanh tra nhà máy xử lý chất thải rắn sinh hoạt huyện Đức Phổ.
Theo đó, dự án này đã vướng phải hàng loạt các sai phạm. Vị trí đặt nhà máy vi phạm khoảng cách an toàn đến khu dân cư.
Công ty MD đã thông tin sai sự thật khi chỉnh sửa lại đánh giá tác động môi trường được phê duyệt trong dự án không có nhà dân.
Sở Xây dựng thẩm định chưa sát trong quá trình tham mưu cho Chủ tịch tỉnh quyết định chủ trương đầu tư.
Không thẩm định thiết kế cơ sở.
Thiết kế bản vẽ thi công, phần xây dựng.
Sở Tài nguyên và Môi trường, Ủy ban nhân dân huyện Đức Phổ, xã Phổ Thạnh, công ty MD.
Đã không xác định hiện trạng trên diện tích 15.708 m2 đất, còn tồn tại một hố xử lý nước thải và 22.500 mét khối rác từ bãi chôn lấp cũ.
Cũng trong kết luận thanh tra, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đề nghị bà con xã Phổ Thạnh đồng thuận cho nhà máy.
Động lại nhằm xử lý dứt điểm tồn đọng ô nhiễm 22.500 mét khối rác trước đó và lượng rác phát sinh hàng ngày của ba xã huyện Đức Phổ.
Trong khi chờ đợi khu liên hợp xử lý chất thải rắn từ 2 đến 3 năm và câu trả lời chính quyền tỉnh Quảng Ngãi nhận được từ phía người dân.
Vẫn là sự không đồng tình và yêu cầu phải di rời nhà máy.
Đây không chỉ còn là bài toán xử lý rác thải.
Đã trở thành câu chuyện về niềm tin của người dân vào chính quyền và cả lợi ích của doanh nghiệp trong vấn đề thu hút đầu tư trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Vậy phương án nào sẽ được Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi lựa chọn để bảo đảm hài hòa lợi ích cho người dân và doanh nghiệp?
Mời quý vị và các bạn đón xem trong chương trình tiếp theo.
Còn bây giờ, thời lượng của chương trình ngày hôm nay cũng đã hết.
Mọi ý kiến đóng góp xin gửi về Ban chuyên đề, Cục Truyền thông Công an Nhân dân, số 1 Lê Đức Thọ, phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.